Các đối tượng lâm tặc không chỉ khai thác gỗ trái phép từ các rừng phòng hộ mà còn liều lĩnh vào sâu trong vùng lõi vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng để khai thác gỗ quý.
Mặc dù lực lượng chức năng đã bắt giữ và khởi tố hàng chục đối tượng lâm tặc, đình chỉ cách chức nhiều cán bộ quản lý rừng.
Tuy vậy, tình trạng khai thác rừng trái phép vẫn diễn ra.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và lập biên bản xử lý 640 vụ vi phạm.
Tịch thu hơn 455 mét khối gỗ các loại.
Thu nộp ngân sách hơn 5 tỷ 500 triệu đồng.
Trong khi áp lực bảo vệ rừng tự nhiên ngày càng lớn, mức độ nguy hiểm cao thì nhân viên bảo vệ rừng bỏ việc ngày càng nhiều.
Điều này đã khiến cho công tác bảo vệ rừng tại Quảng Bình ngày càng gặp nhiều khó khăn.
Hàng chục cây gỗ lớn bị đốn hạ, hiện trường chỉ còn lại gốc cành và bìa gỗ.

Nó hay lẫn lộn giữa cái việc cưa xăng để khai thác keo và khai thác rừng tự nhiên.
Cho nên là để xảy ra cái việc là phá rừng trái phép tại tiểu khu 39 mà lâm trường cũng là chưa phát hiện kịp thời.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, hai vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại rừng di sản Phong Nha Kẻ Bàng.
Xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch và xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Mà không bị lực lượng chức năng phát hiện kịp thời, khiến dư luận hết sức bức xúc.
Nhiều câu hỏi được đặt ra như đây là những khu rừng đặc dụng và đều được bảo vệ hết sức nghiêm ngặt.
Nhưng lâm tặc khai thác hàng tháng trời mà lực lượng chức năng lại không hề hay biết.
nhiều câu hỏi được đặt ra như đây là những khu rừng đặc dụng và đều được bảo vệ hết sức nghiêm ngặt
Đã chỉ đạo lực lượng chức năng vào cuộc điều tra làm rõ. Theo đó, hàng chục đối tượng lâm tặc và cán bộ bảo vệ rừng đã bị bắt, bị truy tố. Nhiều cán bộ kiểm lâm, biên phòng bị cách chức và kiểm điểm. Tuy nhiên, điều mà dư luận không đồng tình là việc.
Trách nhiệm của những người được giao giữ rừng vẫn chưa được xử lý đến nơi đến chốn.
Việc để xảy ra các vụ phá rừng nêu trên là đáng báo động, cho thấy sự yếu kém trong công tác quản lý bảo vệ rừng của một số đơn vị chủ rừng.
Mặt khác, trong khi nạn phá rừng xảy ra ngày một nghiêm trọng và tinh vi, áp lực bảo vệ rừng tự nhiên ngày càng lớn.
Mức độ nguy hiểm cao thì những năm gần đây tình trạng nhân viên bảo vệ rừng bỏ việc ngày càng nhiều.
Trong vòng 2 năm qua, đã có hàng chục cán bộ bảo vệ rừng tại các lâm trường và ban quản lý rừng phòng hộ.
Đã xin nghỉ việc do áp lực công việc và lương thấp.
Công việc khác. Tôi thì công tác ở đây thì cũng 25 năm rồi, thì coi như là với cái diện tích rất là rộng, lực lượng bảo vệ rừng rất là mỏng, thì công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng bảo vệ rừng là gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó là cái chế tài, cái quyền hạn để xử lý trong cái công việc công tác quản lý bảo vệ của lực lượng bảo vệ là nó rất là hạn hẹp, lương bổng là nó rất thấp.
Cho nên là anh em lực lượng bảo vệ rừng thì cũng có cái nguyện vọng làm sao đó lãnh đạo xem xét để cho cái cuộc sống anh em, cái đồng lương nó và các cái chế độ chính sách nó được cải thiện hơn để anh em được yên tâm công tác.
Chỉ tính riêng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Công nghiệp Long Đại, nơi được giao bảo vệ gần 50.000 hectare rừng tự nhiên.
Trước đây, lực lượng bảo vệ rừng của công ty này gần 150 người, sau đó kiện toàn còn gần 100 người, nay chỉ còn 76 người.
Trong đó số lượng nhân viên bảo vệ rừng bỏ việc nhiều nhất là tại hai lâm trường bảo vệ rừng tự nhiên như lâm trường Trường Sơn từ 40 người hiện còn 27 người.
Lâm trường Khe Giữa gần 40 người giờ chỉ.
Còn 24 người.
Thu nhập đối với những người làm công tác bảo vệ rừng thì thấp so với xã hội nói chung, cho nên cũng tác động đến cái công việc của anh em quản lý bảo vệ rừng.
Một số cái lực lượng quản lý bảo vệ rừng đã từ bỏ cái nhiệm vụ để như vậy là tìm cái công việc khác có cái thu nhập cao hơn.
Được biết, thu nhập bình quân của các nhân viên bảo vệ rừng thấp, trung bình chỉ.

Với mức lương này, nhiều nhân viên bảo vệ rừng đã tự bỏ việc vì không đủ sống.
Tình trạng nghỉ việc của nhân viên giữ rừng tại Quảng Bình đã ảnh hưởng lớn đến công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Nhất là tại các chi nhánh lâm trường không đủ người để giữ rừng tự nhiên.
Trong khi đó, việc tuyển nhân viên bảo vệ rừng tại các đơn vị bảo vệ rừng hiện nay cũng gặp nhiều khó khăn.
Mặc dù công ty đã có nhiều chính sách cơ chế để mà thu hút lao động.
Nhưng mà về điều kiện công ty là chủ yếu thực hiện nhiệm vụ dịch vụ công ích.
Do đó là cái vấn đề nâng cao thu nhập phải phụ thuộc vào cơ chế của nhà nước.
Do đó là người lao động chưa yên tâm mà công việc được giao và là cái áp lực công việc lớn.
Do đó là cái việc tuyển dụng vào rồi họ lại xin nghỉ việc rất là nhiều.
Kinh phí để hỗ trợ cho đóng cửa rừng.
Các công ty này thì mặc dù là được chính phủ quan tâm nhưng mà nó cũng ở mức độ có hạn.
Thứ hai nữa là cái tính kịp thời của nó cũng chưa được là kịp thời cho lắm.
Cho nên là cái tình hình nợ lương về kinh phí bảo vệ rừng ở các cái công ty này thì gặp nhiều khó khăn.
Cho nên là cái tình trạng mà bỏ việc của lực lượng bảo vệ rừng ở hai công ty này là diễn ra nó có cái tính chất phức tạp.
Đây là một trong những cái dấu hiệu mà nó.
Ảnh hưởng đến cái bảo vệ rừng của các cái công ty này.
Một thực tế cho thấy hiện nay lực lượng bảo vệ rừng luôn mang một trách nhiệm lớn.
Nhiệm vụ hết sức nặng nề, tuy nhiên lại thiếu quyền hạn trong việc xử lý vi phạm.
Trên chính diện tích rừng mà mình được giao bảo vệ.
Lực lượng bảo vệ rừng chuyên trách khi làm nhiệm vụ tuần tra rừng.
Phát hiện đối tượng đang vi phạm thì tổ công tác bảo vệ rừng chỉ lập biên bản vi phạm.
Rồi vận động tuyên truyền chứ không xử phạt hành chính được.
Không có công cụ hỗ trợ để gian đe khi cần thiết.
Cho nên lâm tặc tìm cách chống đối, thậm chí hành hung.
Do đó, để công tác bảo vệ rừng được bảo đảm, cần có những cơ chế chính sách phù hợp.
Để giúp lực lượng bảo vệ rừng chuyên trách có thêm tinh thần trách nhiệm và gắn bó với nghề.
Mặt khác, tỉnh Quảng Bình hiện có hai công ty lâm nghiệp đều hoạt động theo mô hình.
Vừa doanh nghiệp công ích vừa sản xuất kinh doanh.
Trong sản xuất kinh doanh, các đơn vị này đang nắm giữ nguồn tài nguyên đất đai.
Và rừng tự nhiên lớn, nhưng hoạt động lại kém hiệu quả.
Nhiệm vụ đan xen giữa công ích và sản xuất, kinh doanh là một trong các nguyên nhân.
Làm cho doanh nghiệp khó hoạt động, từ đó ảnh hưởng rất lớn đến công tác bảo vệ rừng.
nhiệm vụ đan sen giữa công ích và sản xuất kinh doanh là một trong các nguyên nhân làm cho doanh nghiệp khó hoạt động
từ đó ảnh hưởng rất lớn đến công tác bảo vệ rừng
Có thể thấy nhiệm vụ đan xen giữa công ích và sản xuất kinh doanh tại công ty lâm nghiệp.
Cũng là nguyên nhân chính dẫn đến công tác bảo vệ rừng trong thời gian qua yếu kém.
Do đó, tỉnh Quảng Bình cần sớm có những giải pháp để cơ cấu lại các doanh nghiệp lâm nghiệp.
Từ đó đổi mới cách thức và nâng cao hiệu quả công tác quản lý bảo vệ rừng.
Riêng đối với các đơn vị bảo vệ rừng tự nhiên.
Việc chuyển sang mô hình ban quản lý rừng phòng hộ trực thuộc chính quyền cấp huyện hoặc tỉnh là việc cần làm.
Bởi khi đó lực lượng bảo vệ rừng chuyên trách sẽ có những chế độ cụ thể, ổn định hơn.
Điều này sẽ giúp họ yên tâm công tác và có tinh thần trách nhiệm cũng như gắn bó hơn trong nhiệm vụ giữ rừng.